Hiệp hội Mía đường Việt Nam VSSA vừa trình Thủ tướng Chính phủ cơ chế điều hành hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường năm 2000.
Theo VSSA, nhập khẩu đường thô thay vì đường tinh luyện sẽ giúp tiết kiệm ngoại tệ, tăng nguồn thu cho ngân sách.
Hiệp hội Mía đường Việt Nam vừa trình Thủ tướng cơ chế điều hành hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường năm hai nghìn.
Theo đó, Hiệp hội kiến nghị Thủ tướng giao Bộ Công Thương ban hành cơ chế chính thức và thực hiện đấu giá hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường.
Cơ quan này cũng kiến nghị đường nhập khẩu theo hạn ngạch thuế quan năm tới nên nhập 100% đường thô.
Hiệp hội này cho rằng việc cho nhập khẩu 100% đường thô theo hạn ngạch thuế quan sẽ góp phần tiết kiệm ngoại tệ, tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Cả nước hiện có 40 nhà máy đường với tổng công suất thiết kế là 155.000 tấn mía mỗi ngày.
Trong đó đã có 12 nhà máy với 50% công suất thiết kế trong tổng công suất thiết kế toàn ngành sản xuất đường tinh luyện từ mía và tinh luyện đường từ đường thô.